các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bị đẩy lên cao trào, ước tính có tới hàng vạn lượt chia sẻ, bình luận, tương tác rầm rộ trên khắp các nền tảng mạng xã hội. Trước thông tin tiêu cực, phía ngân hàng VIB đã chính thức lên tiếng, dập tắt tất cả những lời đồn đoán thiếu căn cứ và có phần cố ý bịa đặt, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến danh dự, uy tín và hình ảnh của họ.
Theo đó, đại diện ngân hàng VIB khẳng định, qua rà soát nội bộ, ngân hàng không phát hiện nhân sự nào hiện đang công tác tại VIB có liên quan đến các clip nhạy cảm đang được cộng đồng mạng lan truyền từ ngày 4 tháng 5 năm 2024 tới nay.
Như vậy, không loại trừ khả năng những kẻ đầu tiên chia sẻ các clip nóng trên mạng này.
Có chủ đích dẫn dắt dư luận, hướng cái nhìn tiêu cực từ cá nhân đến cả tổ chức ngân hàng để phá hoại hình ảnh, làm giảm uy tín của họ.
Đó là các hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng, cần sự nhập cuộc nhanh chóng của lực lượng chức năng để phát hiện, ngăn chặn làn sóng chia sẻ đang ngày càng trở nên mạnh mẽ hơn.
Phải khẳng định ngay, việc đăng tải, chia sẻ hình ảnh nhạy cảm gắn với đời sống riêng tư của người khác lên mạng xã hội hay lan truyền dưới bất kỳ hình thức nào là vi phạm pháp luật.
Tùy thuộc vào mức độ vi phạm cũng như hậu quả xảy ra mà đối tượng có hành vi này bị xử phạt hành chính hoặc phải chịu trách nhiệm dân sự, nặng hơn có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Trên thực tế, cũng đã có nhiều cá nhân bị xử phạt về hành vi này.
Như cách đây không lâu, một cá nhân tại huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng bị cơ quan chức năng phạt 10,5 triệu đồng vì hành vi lan truyền video, hình ảnh nhạy cảm trên mạng xã hội.
Hay cuối năm 2023, Công an huyện Phú Lộc, Thừa Thiên Huế đã xử phạt vi phạm hành chính một trường hợp trú tại xã Lộc Vĩnh về hành vi cung cấp.
Chia sẻ thông tin cổ súy các hủ tục, mê tín dị đoan, dâm ô, đồi trụy, không phù hợp với thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Yếu tố vi phạm pháp luật của hành vi lan truyền video, hình ảnh nhạy cảm thì đã rõ. Song ở đây còn phải nói đến vấn đề ứng xử trên mạng xã hội.
Sự vô cảm của một bộ phận sử dụng mạng xã hội, ai chẳng có đời sống riêng tư, những hình ảnh nhạy cảm đó cũng chỉ là bình thường trong cuộc sống.
Trong chuyện tình cảm của mỗi cá nhân, loại trừ những trường hợp cố tình quay dựng và phát tán hình ảnh nhạy cảm của bản thân nhằm tạo scandal.
Đánh bóng tên tuổi một cách rẻ tiền cần phải lên án, thậm chí cần sự vào cuộc xử lý nghiêm của pháp luật.
Còn lại, phần lớn các clip nhạy cảm bị tung, lan truyền lên mạng xã hội thì các nhân vật trong clip là nạn nhân.
Hình ảnh và clip có thể do họ tự ghi lại mang mục đích cá nhân, lưu giữ hình ảnh riêng tư, kỷ niệm hoặc bị quay, bị ghi hình trộm.
Những hình ảnh này có thể vì một lý do nào đó bị lộ lọt hay hình bị quay trộm sau đó bị người khác phát tán.
Hẳn mọi người còn chưa quên câu chuyện của một nữ diễn viên, nay là ca sĩ nổi tiếng bị phát tán cảnh nam nữ riêng tư với bạn trai lên mạng xã hội nhiều năm trước.
Nữ diễn viên đã điêu đứng và đi vào im lặng trong nhiều năm.
Mặc dù với tài năng và nỗ lực cá nhân, đến nay.
Ca sĩ này đã thực sự trở lại.
Tuy nhiên, sự việc vẫn là một vết xước đối với cá nhân, có thể coi là bài học đắt giá cho nhiều bạn trẻ.
Trở lại việc chia sẻ, bình luận về những hình ảnh nhạy cảm trên mạng xã hội.
Có thể nói, ngoài một bộ phận thiếu hiểu biết, cứ có link, có hình ảnh là chia sẻ lên mạng xã hội.
Dù hình ảnh đó có rõ mặt nhân vật cụ thể hay không.
Và như vậy rõ ràng là đã vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, cũng có một bộ phận không nhỏ sử dụng mạng xã hội khi chia sẻ hình ảnh.
Clip nhạy cảm trên cũng đã khéo léo làm mờ hình ảnh hay viết trạng thái ẩn ý để né quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, việc làm này cũng thể hiện một sự vô cảm, cần phê phán.
Ai chẳng có đời sống riêng tư, xin hỏi, những người chia sẻ, bình luận khiếm nhã về những clip nhạy cảm của người khác.
Nếu một ngày có clip xuất hiện trên mạng xã hội mà nhân vật là chính họ thì họ nghĩ thế nào?
Về góc độ đạo đức, không chỉ những kẻ đầu tiêu cần phải lên án.
Thậm chí cần phải chịu một chế tài xử lý nghiêm khắc, đủ tính răn đe.
Thì những người vô tình đang tiếp tay cho cái sai đó cũng cần nhận lấy một bản án lương tâm thích đáng.
Đấy là những người đã bày tỏ trạng thái cười cợt, viết ra những bình luận châm chọc.
Với giọng điệu hả hê, chế nhạo trước sự cố của hai cô gái đáng thương trên bài đăng mạng xã hội.
Nghiêm trọng hơn, bên cạnh đám đông tò mò, một lượng lớn cá nhân, tổ chức đã lợi dụng sự cố này.
Để câu view bẩn, bất chấp đạo đức pháp luật.
Trong đó có các trang Facebook gồm Tin Nóng Đây, tài khoản TikTok, Xuân Ca Sharing.
Những tài khoản mạng xã hội này có hàng nghìn lượt theo dõi.
Khi phát tán những thông tin clip nhạy cảm, có thể tiếp cận đến số lượng lớn người xem.
Và ảnh hưởng đến xã hội là không nhỏ.
Nên biết hành vi chia sẻ, phát tán clip nhạy cảm có dấu hiệu bôi nhọ, xúc phạm nhân phẩm người khác.
Đồng thời còn là hành vi có dấu hiệu tuyên truyền, lưu trữ văn hóa phẩm đồi trụy.
Tựu chung từ góc độ pháp lý đến góc độ văn hóa.
Cách hành xử của một bộ phận cộng đồng mạng nêu trên là không thể chấp nhận được.
Điều đáng nói, trong những bài đăng, trạng thái và bình luận của cộng đồng không phải sự đồng cảm.
Sự chia sẻ mà là giọng điệu cợt nhà, hả hê trước những sự cố của người khác.
Điều đó cho thấy tình trạng đáng báo động về sự vô cảm trên môi trường mạng xã hội hiện nay.
Xét dưới góc độ đạo đức, tính nhân văn cũng thấy sự tàn nhẫn của cộng đồng mạng.
Họ chỉ biết đến cảm xúc, tính tò mò của bản thân.
Không biết rằng mỗi trạng thái, bình luận đó giống như nhát dao cứa sâu thêm vào nỗi tủi nhục của nạn nhân.
Nghiêm trọng hơn, bên cạnh đám đông tò mò, một lượng lớn cá nhân, tổ chức đã lợi dụng sự cố này để câu view bẩn.
Bất chấp đạo đức pháp luật.
Trong đó có các trang Facebook gồm Tin nóng đây, Chùm trà đá, tài khoản TikTok, Xuân Ca Sharing.
Những tài khoản mạng xã hội này có hàng nghìn lượt theo dõi.
Khi phát tán những clip nhạy cảm, có thể tiếp cận đến số lượng lớn người xem và ảnh hưởng đến xã hội là không nhỏ.
Dưới góc độ pháp luật, hành vi chia sẻ, phát tán clip nhạy cảm có dấu hiệu bôi nhọ.
Xúc phạm nhân phẩm người khác, đồng thời đây còn là hành vi có dấu hiệu tuyên truyền, lưu trữ văn hóa phẩm đồi trụy.
Trao đổi với phóng viên, luật sư Trịnh Thị Tuấn, công ty luật Sao Việt cho hay.
Hành vi phát tán clip, sử dụng hình ảnh nhạy cảm, ảnh nóng hoặc video nóng là hành vi vi phạm pháp luật.
Tùy thuộc vào mức độ vi phạm cũng như hậu quả xảy ra mà đối tượng có hành vi này bị xử phạt hành chính.
Hoặc phải chịu trách nhiệm dân sự, nặng hơn có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Một số người vì nhận thức pháp luật còn hạn chế, thế nên vô tình chia sẻ, phát tán hình ảnh nhạy cảm.
Clip nóng của người khác. Khi cơ quan chức năng phát hiện sẽ xem xét xử phạt hành chính.
Người vi phạm sẽ phải chịu xử phạt hành chính theo quy định tại điều 101.
Nghị định số 15/2020 NDCP của Chính phủ về quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử, mức phạt từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Theo Điều 32, Điều 34 và Điều 38 Bộ Luật Dân sự năm 2015 quy định về quyền của cá nhân đối với hình ảnh.
Quyền được bảo vệ danh dự, nhân phẩm, uy tín và quyền về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân, bí mật gia đình.
Người bị hại có quyền yêu cầu bù đắp tổn thất tinh thần do danh dự, nhân phẩm, uy tín bị xâm hại.
Mức yêu cầu này do các bên thỏa thuận nhưng không quá 10 tháng lương cơ sở do nhà nước quy định.
theo điều 592 Bộ luật Dân sự năm 2015.
Không chỉ vi phạm các quy định của pháp luật, những hành vi chia sẻ, phát tán clip nóng, đánh ghen lột đồ.
Ảnh đồi trụy còn gây bức xúc cho xã hội, xâm hại văn hóa, truyền thống của người Việt.
Làm lệch lạc suy nghĩ của một bộ phận người dân, nhất là giới trẻ.
Nếu hành vi được xác định là xúc phạm nghiêm trọng nhân phẩm, danh dự.
Thì bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo điều 155 Bộ luật hình sự năm 2015.
Sửa đổi, bổ sung năm 2017.
Điều 155 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi năm hai nghìn mười bảy.
mười bảy quy định về tội làm nhục người khác như sau.
Người nào xúc phạm nghiêm trọng nhân phẩm danh dự của người khác.
Bị phạt cảnh cáo, phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 30 triệu đồng.
Hoặc phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây.
Thì bị phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm.
Phạm tội hai lần trở lên, đối với hai người trở lên.
Lợi dụng chức vụ, quyền hạn đối với người đang thi hành công vụ.
Đối với người dạy dỗ, nuôi dưỡng, chăm sóc, chữa bệnh cho mình.
Sử dụng mạng máy tính hoặc viễn thông, phương tiện điện tử để phạm tội.
Gây dối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 31% đến 60%.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây.
Thì bị phạt tù từ 2 năm đến 5 năm.
Gây dối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể 61% trở lên, làm nạn nhân tự sát.
Ngoài ra, người phạm tội còn có thể bị cấm đảm nhiệm chức vụ.
Cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Ngoài ra, việc tung những hình ảnh nhạy cảm.
Ảnh nóng trên mạng xã hội cho tất cả mọi người được xem.
Được coi là hành vi phát tán văn hóa phẩm đồi trụy.
Có thể bị khởi tố hình sự về tội.
Truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
theo điều 326 Bộ luật hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017 quy định về tội truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Vì vậy, tuy là không gian mạng nhưng tổn hại với người khác là thực tế.
Và phải chịu trách nhiệm.
Người dùng cần cân nhắc, có trách nhiệm với những hành vi của mình.
Để tránh bị xử lý tùy theo mức độ.